Dự báo năm 2020, sản lượng điện sản xuất và mua của toàn quốc sẽ ở con số hơn 261 tỷ kWh điện, tăng 9,1% so với năm.
Việc cung cấp điện năm nay được dự báo sẽ gặp nhiều khó khăn vì thủy văn không thuận lợi, một số công trình nguồn điện chậm tiến độ.
Vì vậy, năm 2020, EVN Genco 1 đã chỉ đạo các đơn vị theo dõi vận hành các nhà máy sản xuất điện, vận hành theo kế hoạch bảo đảm cung ứng điện.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, bối cảnh nhu cầu phụ tải tăng trưởng bình quân thấp hơn so với kế hoạch do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, chỉ tăng 2,5% so với cùng kỳ 2019.
Nước về các hồ thủy điện kém, sản lượng thủy điện thiếu hụt 202 triệu kwh, giảm 6,7% so với kế hoạch 2020.
Các nhà máy nhiệt điện được huy động với công suất cao để bù sản lượng thiếu hụt của các nhà máy thủy điện trong hệ thống.
Sản lượng điện 6 tháng của toàn EVN Genco 1 đạt 20.494.
Triệu kwh, bằng 100,4% kế hoạch 6 tháng mùa khô, bằng 53,4% kế hoạch năm tập đoàn giao và bằng 105% so với cùng kỳ năm 2019.
Từ nay đến cuối năm, EVN Genco 1 tập trung nguồn lực hoàn thành nhiệm vụ sản lượng điện được giao 18.487 triệu kWh và tiến tới hoàn thành vượt mức kế hoạch năm 2020.
Đẩy nhanh tiến độ thi công, nghiệm thu hoàn thành liên quan đến các dự án nhiệt điện Duyên Hải 3 mở rộng, Đa Nhi mở rộng, đảm bảo tiến độ thực hiện công tác chuẩn bị đầu tư và thực hiện đầu tư cho các dự án khác.
Như điện gió Bến Tre, điện mặt trời áp mái.